Tin từ Sở Y tế Hà Nội, từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 13 tháng 9, thành phố ghi nhận 15 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 14 ca tại khu cách ly và một ca ở khu vực ổ dịch cũ.
Như vậy, tính từ 18 h ngày 12 tháng 9 đến 12 h ngày 13 tháng 9, toàn thành phố ghi nhận 37 ca.
Trong đó 32 ca tại khu cách ly, 4 ca ở khu vực phong tỏa, 1 ca ở khu vực ổ dịch cũ.
Về tiến độ tiêm vaccine, tính đến 12 giờ ngày hôm nay, toàn thành phố Hà Nội tiêm được 129.912 mũi vaccine phòng COVID-19.
Cho các đối tượng theo nghị quyết số 21 của Chính phủ và phương án số 170 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Nâng tổng số mũi tiêm đã thực hiện được là trên 4,61 triệu mũi, đạt tiến độ 85,2% trên tổng số vaccine được cấp.
Còn tại Đắk Lắk, vào sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh cho biết là đã ghi nhận thêm 22 trường hợp.
Trên địa bàn, nâng tổng số ca mắc lên 1.431 ca. Trong số 22 trường hợp dương tính mới này thì ở huyện Chư Quynh có 11 ca, 5 ca ở huyện Ea Leo, 4 ca ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Thị xã Buôn Hồ. Còn thị xã Buôn Hồ và huyện Krong Pak mỗi nơi một ca. Hai ca lây nhiễm trong cộng đồng đều ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Hiện ngành y tế và cơ quan công an đang khẩn trương tổ chức cách ly, phong tỏa và điều tra truy vết, lấy mẫu xét nghiệm.
Các trường hợp có yếu tố dịch tễ tiếp xúc gần với các bệnh nhân, hướng dẫn trung tâm y tế.
Các huyện, thị xã và thành phố phun hóa chất khử khuẩn tại các khu vực vừa mới ghi nhận ca bệnh sinh sống.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư này, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 1.431 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ở tất cả 15 huyện, thị xã và thành phố, trong đó 598 bệnh.
Nhân đã được điều trị khỏi và được xuất viện.